Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Phạm Hữu Lộc, 25 tuổi, ngụ tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó, khoảng 19 h 30 phút ngày 8 tháng 4 năm 2022, Lộc điều khiển xe máy trên tuyến quốc lộ 61.
Khi đến khu vực thuộc ấp 2 xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao thì va chạm từ phía sau vào người.
Ông Danh Kiệt đang đi bộ trên đường. Hậu quả làm ông Kiệt té ngã và tử vong, còn Lộc cũng bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận bản thân chưa có giấy phép lái xe và ngày gây tai nạn chết người, y đã sử dụng ma túy trước khi tham gia giao thông.
Nhằm tiếp tục nâng cao ý thức người tham gia giao thông, đồng thời hạn chế các vụ tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng chất kích thích, ma túy.
Các lực lượng của Cục Cảnh sát Giao thông đã đồng loạt ra quân cao điểm xử lý vi phạm trên một số tuyến cao tốc trên cả nước. Cái đấy thì nên là kiểm tra để biết đường, để tránh trường hợp mà xảy ra các cái.
Theo kế hoạch cao điểm, lực lượng thuộc Cục Cảnh sát Giao thông tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị nghiệp vụ để xử lý nghiêm các trường hợp lái xe sử dụng ma túy, chất kích thích trên các tuyến cao tốc trọng điểm.
các lực lượng thuộc cục cảnh sát giao thông đã đồng loạt gia quân cao điểm xử lý vi phạm trên một số tuyến cao tốc trên cả nước
các lực lượng thuộc cục cảnh sát giao thông đã đồng loạt gia quân cao tốc trên cả nước
Để tăng cường lực lượng, tăng cường phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ và qua công tác điều tra cơ bản nắm tình hình để phát hiện ra các lái xe mà có sử dụng chất ma túy khi điều khiển trên đường. Thì về khung giờ thì tôi tập trung chính là khung giờ từ 18 giờ đến 24 giờ và từ 0 giờ đến 6.

Đã uống rượu bia thì không lái xe. Tại các tổ dân phố, khu dân cư, tuyến phố đông phương tiện qua lại, góp phần nâng cao nhận thức của người dân về chấp hành luật giao thông đường bộ.